Công an phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ cùng các đơn vị nghiệp vụ khác đã đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tổ chức điều tra.
Lực lượng công an sở tại đã tổ chức kiểm tra toàn bộ hiện trường và các khu vực xung quanh những dãy cà phê lân cận.
Một bảng tên còn ghi dòng chữ này.
Kết hợp với các thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bước đầu đã xác định được tung tích của nạn nhân có tên là Nguyễn Thị Quỳnh Hương, học sinh lớp 9A6, trường Trung học cơ sở Nguyễn Trường Tộ.
Vậy những ai liên quan đến cái chết của cháu Nguyễn Quỳnh Hương và những ẩn khuất đằng sau cái chết này, đằng sau vụ án này như thế nào?
Đó là những câu hỏi buộc các điều tra viên phải trả lời.

Ban chuyên án là cũng phải chỉ đạo cho điều tra viên trinh sát là phải quá trình điều tra xác minh thu thập để mà xác định được cái hiện trường chính của vụ án.
Để mà từ cái hiện trường đó thì mình đánh giá được cái tính chất vụ án, thế rồi là cái phương thức thủ đoạn, đối tượng gây án thì mình định hướng điều tra được.
Ngay sau khi xác lập chuyên án, lực lượng điều tra công an tỉnh cùng công an huyện Cư M'gar, công an thị xã Buôn Hồ và các phòng nghiệp vụ có liên quan đồng loạt triển khai nhiều hướng điều tra.
Một mũi tập trung tìm người thân của cháu Quỳnh Hương để nắm bắt các mối quan hệ của cháu Quỳnh Hương với người.
Khác. Từ đó phát hiện những bất thường nghi vấn. Các mũi trinh sát sử dụng hàng loạt các nghiệp vụ để dò tìm xác minh những ai, đối tượng nào có liên hệ với cháu Hương mà người thân của cháu không biết, hay tài sản của cháu Hương sử dụng đang ở đâu.
Nhiều đối tượng nổi lên tại các địa bàn xung quanh xảy ra vụ án mạng cũng được dò hỏi, xác minh.
Trong đó có cả những quan hệ với cháu Hương đã ra nước ngoài cũng được tìm hiểu thông tin.
Với những kinh nghiệm điều tra, các điều tra viên đã nhận định đối tượng rất có thể là người quen biết với cháu Hương.
Qua một tuần khẩn trương tất bật điều tra dần dần, ban chuyên án đã loại trừ các đối tượng không liên quan và khoanh vùng đối tượng nghi vấn nhất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã xác định được đối tượng khả nghi chính là đã có sự liên lạc với nạn nhân ngay trong những ngày nạn nhân bị hãm hại.
đó là nguyễn quốc diễn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
1993, trú tại tổ dân phố Tân Hà 4, phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ.
Thế nhưng lúc này, đối tượng Diễn lại không có mặt ở thị xã Buôn Hồ mà đã xuống thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa hơn 2 tháng này.
Ngay lập tức, một tổ công tác lên đường đi thành phố Nha Trang để truy tìm Diễn.
Làm thế nào để tìm được diễn tại một thành phố du lịch đông đúc như thành phố Nha Trang?
Các trinh sát lại phải lần tìm các mối quan hệ của cộng đồng người dân Đắk Lắk đang làm thuê sinh sống tại Nha Trang.

Là xác định xem có đối tượng nào diễn ra lắc đến tạm trú ở địa phương hay không. Thì qua rà soát trong 2 ngày thì chúng tôi cũng chưa có kết quả gì, thì chỉ có.
Tin duy nhất là đối tượng Diễn là đến địa bàn thành phố Khánh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa là để làm thuê. Nhưng mà địa chỉ cụ thể là lịch của đối tượng thì chúng tôi không xác định được. Thì sau qua quá trình để đi rà soát.

tuy nhiên chúng tôi đã gọi được tên là điện đồng tuần thế giới của tân hà bốn
câu hỏi tiếp theo của quý vị
Như là các cái vật dụng của nạn nhân như kẹp tóc, quần áo, rồi là một số vật dụng khác.
Qua các cái dấu vết ở trên người nạn nhân Hồng á, thì chúng tôi nhận định rằng là chắc chắn có khả năng đây là một vụ là liên quan đến hiếp dâm.
Do đó chúng tôi thực hiện ngay cái việc là thu mẫu ở cái vùng kín của nạn nhân.
Ngay lúc đầu khi xảy ra thì từ cái kết quả khám nghiệm tử thi là nạn nhân bị chấn thương sọ não, nghẽn đường hô hấp và có dấu hiệu xâm hại tình dục.
Thì chúng tôi đã đánh giá ngay là tài sản thì còn trên người nên là không có dấu hiệu của hành vi cướp mà chỉ có là giết và hiếp thôi.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường, công an không phát hiện được dấu vết lạ.
Từ đây loại bỏ được hướng điều tra đối tượng thực hiện hành vi giết người để cướp tài sản.
Lúc này, ban chuyên án tập trung xác định các mối quan hệ của nạn nhân.
Các điều tra viên, trinh sát đã triệu tập gọi hỏi gần 100 đối tượng để kiểm danh, kiểm diện, xác minh việc sử dụng thời gian làm gì, ở đâu, vào thời điểm trước, trong và sau khi xảy ra vụ án.
Đồng thời làm việc với các trưởng thôn, những vị chức sắc tôn giáo, người đồng bào dân tộc thiểu số có uy tín trong khu vực để tuyên truyền vận động người dân cung cấp.

Nhưng họ sợ liên quan đến người thân trong làng, rồi sợ vấn đề là các quan hệ khác, nên để nắm bắt thông tin để vận động người ta khai báo cho mình, cung cấp các thông tin đối với vụ án M này, riêng đặc thù ở các địa bàn Tây Nguyên này rất là khó khăn.
Quan trọng nhất là cái dấu vết, giám định cái dấu vết mà thu được trong cái âm đạo của nạn nhân. Ngày 25 tháng 3 năm 2022, 10 ngày sau khi xảy ra vụ án, Phân viện Khoa học Hình sự tại Đà Nẵng đã kết luận mẫu vật mà Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Gia Lai thu được trong âm đạo của nạn nhân là tinh trùng. Đây là mấu chốt đặc biệt quan trọng của vụ án.
Kết quả trên là cơ sở để truy nguyên đối chiếu với ADN các mẫu tóc mà trước đó thành viên ban chuyên án đã âm thầm thu thập trong quá trình làm việc với những người trong diện hiểm nghi.
Tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vừa được hỗ trợ từ chính quyền địa phương ở cơ sở, thì cơ quan điều tra xác định.
Vào tối ngày 14 tháng 3, tại thôn Ia Sâm, xã Ia Rong, huyện Chư Pứ, có hai nhóm thanh niên đồng bào dân tộc thiểu số tổ chức ăn nhậu trong làng, cách dãy cà phê của nạn nhân khoảng 100.
Thông qua việc nắm bắt diễn biến tâm lý và lời khai của những người liên quan thì tương đối trùng khớp với biểu hiện của Ra Lan Giang.
sinh năm 2001, trú cùng thôn với nạn nhân.
Để tránh đối tượng bỏ trốn, ban chuyên án đã vạch ra kế hoạch khống chế Ra Lan Giang.

thông qua việc nắm bắt diễn biến tâm lý và lời khai của những người liên quan thì tương đối trùng khớp với biểu hiện của ra lan giang một cách tỉ mỉ
Tại cơ quan điều tra, ban đầu Giang bước đầu quanh co chối tội.
Tuy nhiên, sau hơn 4 giờ vận động thuyết phục trước những lập luận sắc bén mà điều tra viên đưa ra.
Cộng với chứng cứ không thể chối cãi, thì Giang đã cúi đầu thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.

Với sự chứng kiến của Viện Kiểm sát, trong lời khai của đối tượng, nhân chứng, chứng cứ thu thập được có đủ cơ sở để xác định Ra Lan Giang là đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.

Hướng và tiến hành các cái biện pháp đấu tranh gọi hỏi cũng như là kịp thời thu được các cái.
Vật so sánh trên các đối tượng nghi vấn thì so sánh với.
Dấu vết thu ở hiện trường có cây gậy, có dấu vết máu và quan trọng nhất là kịp thời thu giữ được cái dấu vết tinh dịch trong cái bộ phận âm đạo của nạn nhân.
sau khi say xịn giang về nhà và phát sinh mâu thuẫn với gia đình nên bỏ ra trò dễ ngủ
Nhậu kéo dài đến khoảng 20 giờ. Sau khi say xỉn, Giang về nhà và phát sinh mâu thuẫn với gia đình nên bỏ.

Để tránh bị phát hiện, đối tượng đã chặt một khúc gỗ trong vườn, lẻn ra sau lưng, đánh nhiều nhát khiến nạn nhân cục tại chỗ.
Sau đó bóp cổ đến chết để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi gây án xong, hắn sợ bị người khác phát hiện.
Giang đã kéo lê xác nạn nhân và xe gắn máy, ném xuống giếng nước, đậy nắp bê tông lại để nhằm phi tang dấu vết.
18 giờ chiều ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Ông Trần Văn Mộc ở khu 8, xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Cùng con trai đi làm về thì trời đã tối.
Nhà vẫn mở cửa, mà vợ và mẹ của họ là bà Lan đi đâu không rõ.
Bên thành giếng chiếc giá vứt chỏng trơ, gạo váy tung tóe.
Linh cảm có chuyện chẳng lành, hai bố con ông Mộc và một số người hàng xóm đã đi tìm bà Lan.
Thông tin về bà Lan mất tích được báo ngay cho lực lượng chức năng.
Xét thấy đây có thể là một vụ trọng án.
bản giám đốc công an tỉnh phú thọ thị xã phú thọ và một số người hàng xóm đã đi tìm bà lan

Hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, phòng kỹ thuật hình sự thành lập ban chuyên án.
Xác định những dấu vết ở hiện trường là yếu tố quyết định đến việc phá án thành công hay không.
Những kỹ thuật viên dày dặn kinh nghiệm được huy động vào cuộc.
Tại nhà nạn nhân, lực lượng kỹ thuật hình sự phát hiện khu vực nền giếng có vết máu.
Ngay lập tức, hiện trường được phong tỏa để phục vụ công tác khám nghiệm, truy nguyên dấu vết.
Lúc này giếng nhà ông Mộc được đậy kín bằng hai tấm bê tông chắc chắn.
Mở nắp giếng, lực lượng chức năng phát hiện dưới giếng có một xác chết.
Khi thi thể được đưa lên từ dưới, ông Mộc và gia đình đau đớn nhận ra đó chính là bà Lan.
Ngay từ khi đầu tiên nhận tin, phòng cảnh sát điều tra tôi nhận tin ở công an tỉnh báo về.
Trên công an thị xã người ta báo là tại trên xã Phú Hộ có một cái vụ là có một người phụ nữ chết ở dưới giếng được vớt lên.
Thế thì chúng tôi lên trên đấy thì xem xét lại hiện trường và sau khi nhận tin thì cho anh em lên trên để nắm lại tình hình.
Xác định xem là cái việc mà rơi xuống giếng là nguyên nhân là do giết hay là bị ngã xuống giếng chết.
Kết quả khám nghiệm bước đầu thu thập được.
Một nửa viên gạch có vết máu.
Cách đó không xa, trên bờ tường có dấu vết bàn tay dính máu, nghi là của hung thủ.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường và những dấu vết để lại trên người nạn nhân.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ nhận định đây là vụ giết người.
Hung thủ sau khi giết bà Lan đã mở nắp giếng, vứt xác nạn nhân xuống rồi đẩy nắp lại.
Cái đầu bà này vì bà ấy tóc rất dài.
Chỉ thấy nó dính rất nhiều những cái của thành giếng rồi các cái đất nó bám vào thôi.
Thế chỉ bị đập ở phía sau gáy.
Thì xác định là bà này là rơi xuống giếng thì không biết nó đập vào là do rơi xuống giếng nó bị đập vào thành giếng.
Hay là nó đập từ ở trên bờ này rơi xuống giếng chết.
Lúc đầu còn xác định còn khó như thế.
Thế mà chỉ biết trên bờ là chỉ còn lại một cái dấu vết.
thế mình nghĩ bà gạch xể thì cũng có thể làm ra một cái vết bàn tay dấu vết là mấy cái viên gạch xể
thế mình nghĩ bà gạch xể thì cũng có thể làm cho người ta chết
Nhưng mà để chết ngay thì rất khó.
Chính là bà này đến lúc chết là khả năng là bị chết ngạt.
Lúc khám nghiệm ra là bà này ở trên thì cũng chưa chết hẳn.
Nhưng xuống lại bị sặc nước và chết.
Tức là vừa chết bị ném xuống và vừa bị chết ngạt ở dưới nước nữa.
Hàng trăm người dân chứng kiến tại hiện trường đều hết sức căm phẫn.
Trước cái chết của bà Lan và căm phẫn trước hành động dã man của hung thủ.
Còn gia đình nạn nhân thì đau đớn bức xúc tột.
Cùng trước cái chết của người vợ, người mẹ vốn hiền lành chăm chỉ.
Trước sức ép dư luận đặt ra đối với cơ quan điều tra phải nhanh chóng giải mã vụ án.
Ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bởi cái chết hết sức thương tâm của bà Lan lại xảy ra nơi miền quê vốn dĩ rất yên bình.
Người dân vốn hiền lành lương thiện, quanh năm làm lũ với ruộng đồng.
Một đồn 10, 10 đồn trăm.
Và cứ vậy người ta kháo nhau về cái chết đầy bi thảm.
Và chân dung chưa rõ của kẻ thù ác man dợ.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy.
Bà Lan bị tử vong do bị đánh vào đầu gây nứt hộp sọ.
Chấn thương sọ não.
Trong phổi của nạn nhân có một ít nước.
Chứng tỏ sau khi bị ném xuống giếng, nạn nhân mới tử vong.
Vậy động cơ nào để hung thủ gây án?
Đây là điều rất quan trọng để mở hướng đi.
Nhưng lại rất khó xác định.
Bởi vì chồng nạn nhân cho biết.
Gia đình anh không mất gì.
Và không hề có mâu thuẫn gì với hàng xóm. Tất cả những suy luận.
không hề có mâu thuẫn gì với hàng xóm
Đang sửa nhà chở ít cát về, đang rất là chịu khó mà mâu thuẫn với hàng xóm, không có ai mâu thuẫn gì lớn. Đấy, hôm đấy thì ông chồng với lại cái cô con gái, đứa cậu con trai thì đi chở.
Cát, chở gạch. Thế còn nhà bà này ở nhà một mình. Thế mà mâu thuẫn với hàng xóm thì cũng chẳng có mâu thuẫn với ai thì bao giờ gay gắt cả. Thế nguyên nhân chính để dẫn tới việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Các tình tiết tưởng như không liên quan đến vụ án.
Cũng đều được báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh.
Những người có nhiều kinh nghiệm nhất.
Trong các vụ trọng án được ban giám đốc triệu tập.
Để cùng phân tích, phán đoán.
Và suy luận.
Đây là một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Càng phá án muộn.
Để càng gây dư luận xấu trong nhân dân.
Ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Quyết định sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động mọi lực lượng phương tiện.
Để tìm ra kẻ thù ác.
Từ ban chuyên án thì nhận định.
Nơi mà hiện trường xảy ra vụ việc.
Nạn nhân Nguyễn Thị Lan này.
Là nơi hẻo lánh.
Vùng nông thôn.
Nên là nhận định đối tượng.
Này là phải người thông thuộc địa bàn.
Hoặc ít nhất là.
Có quan hệ với nạn nhân.
Từ nhận định này.
Ban chuyên án giao cho phòng kỹ thuật hình sự.
Phải xem xét kỹ lưỡng.
Tất cả các dấu vết.
Những mẫu vật có liên quan đến vụ án đã được thu thập.
Và phân tích một cách tỉ mỉ, thận trọng.
Hội đồng khoa học nhận định.
Tính chất đối tượng gây án.
Loại hung khí đối tượng có thể.
Và tiếp tục tìm dấu vết khác liên quan đến vụ án.
Tránh đưa ra những nhận định sai.
Có thể làm ảnh hưởng đến quá trình điều tra.
Chính sự tỉ mỉ, miệt mài.
Và hết sức khẩn trương.
Của các kỹ thuật viên.
Cùng những kết quả điều tra ban đầu.
Ban chuyên án đã nhận định.
Đối tượng gây án chỉ có một tên.
Giữa đối tượng gây án và các nạn nhân có khả năng.
Có quan hệ thân quen.
Càng đi sâu điều tra.
Các điều tra viên càng thấy vụ án.
Rộng và phức tạp.
Bởi lời khai của người nhà nạn nhân đều khẳng định.
Nạn nhân không hề có mâu thuẫn với một ai.
Thực sự là ngày đầu tiên khám nghiệm hiện trường xong.
Chúng tôi chưa định hình được.
Là cái việc mà để.
Tìm ra cái.
Động cơ mục đích mà nó giết cái bà này làm gì cả.
Vì hỏi trong nhà.
Tiền nong thì người ta bảo người ta cũng không có nhiều tiền.
Mà có tiền thì được.
Hỗ trợ tôi nhớ là.
Hỗ trợ ít tiền của nhà nước về.
Cho các hộ nghèo thì.
Cũng sử dụng rồi hết rồi.
Chứ chẳng còn nhiều để mà.
Lấy trộm cắp cái gì cả.
Ban chuyên án xác định.
Hung thủ ra tay liều lĩnh.
Và rất có thể có quen biết với nạn.
Nhân.
Khi mà ông Mộc.
Ông về nhà ông không tìm thấy vợ đâu. Ông thấy đồ là sao.

Trong nhà là đeo chìa khóa.
Mất.
Bột chỉ vàng. Xong rồi chắc phải nó vào nó lấy trộm vàng và bới lấy trộm.
mà mới lấy trộm bảo
Với quyết tâm phá án.
Tìm ra hung thủ để đưa ra.
Xét xử trước pháp luật.
Các dấu vết hiện trường dù là nhỏ nhất.
Cũng không bị bỏ qua.
Qua phân tích dấu vết thu thập được.
Có thể nhận định.
Hung thủ phải là người địa phương.
Am hiểu địa bàn.
Nắm rõ giờ giấc sinh hoạt.
Của các thành viên trong gia đình.
Biết khi nào nạn nhân ở nhà một mình.
Về đối tượng có tiền án tiền sự.
Thứ hai nữa.
Là những người.
Có mâu thuẫn trong cuộc sống.
Thường nhật hàng ngày.
Đối với nạn nhân chị Lan.
Người mà có mâu thuẫn.
Đối với người nhà của chị Lan.
Như là anh Mộc và con trai chị Lan.
Là anh Cảnh.
Để xác định sàng lọc cái mâu thuẫn.
Sau khi mà.
Sàng lọc cái diện đối tượng đấy.
Thì chúng tôi tập trung đến mũi thứ ba nữa.
Lần thứ ba.
Điều kiện kinh tế.
Có thể là.
Thì nó mới nảy sinh.
Gây mâu thuẫn.
Cái vụ việc là cướp.
Rồi lấy tài sản.
Từ việc cướp.
Lĩnh vực.
ngay trong đêm mười chín tháng mười một
Các trinh sát và điều tra viên.
Của phòng cảnh sát điều tra.
Về trật tự xã hội.
Công an tỉnh.
Và công an thị xã.
đã lên danh sách của công an tỉnh và công an thị xác phú thọ
đã lên danh sách
Hàng chục đối tượng hình sự.
Có biểu hiện nghi vấn.
Trên địa bàn xã Phú Hộ.
Và các xã lân cận.
Một loạt đối tượng.
Đã được đưa vào tầm ngắm.
Của cơ quan điều tra.
Theo lời khai báo.
Của chồng nạn nhân.
trưa ngày mười chín tháng mười một
Nhà ông Mộc tiếp đón.
Người cháu họ.
Tên là Tuyên.
Quê ở xã Tiên Phú.
Huyện Phú Ninh.
Tỉnh Phú Thọ.
Trong bữa cơm.
Tuyên có hỏi vay tiền.
Cùng lúc đó.
Một người hàng xóm.
Nhà ông Mộc.
Tên là Lê Trung Sơn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Cũng sang nhà ông Mộc.
Hút thuốc lào.
Và nghe tới chuyện vay tiền.
Cơ quan điều tra.
Đã tập trung tìm hiểu.
Về người hàng xóm.
Nhà ông Mộc.
Được gia đình anh ta cho biết.
Khoảng 18 giờ cùng ngày.
Sơn xin phép bố.
Sang nhà vợ sắp cưới.
Ở xã Hương Nha.
Thuộc huyện Tam Nông.
Tỉnh Phú Thọ chơi.
Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã mời Tuyên và Sơn.
Cùng lấy lời khai cần thiết.
Tại cơ quan công an.
Sơn và Tuyên đều khẳng định.
trưa ngày mười chín tháng mười một
Đã đến chơi nhà ông Mộc.
Nhưng sau đó ra về.
Và không hề hay biết.
Việc bà Lan bị giết hại.
Sau khi mà ban chuyên án.
Sàng lọc hết những đối tượng nghi vấn.
Thì tổ trinh sát.
Được phối hợp với điều tra viên.
Khi ghi lời khai.
Những người trong diện nghi vấn.
Điều tra viên.
Phối hợp thông tin cho lực lượng trinh sát.
điều tra viên
Xác minh luôn những lời khai.
Của những người nghi vấn này.
Xem có đúng không.
Và có mâu thuẫn không?
Nếu có mâu thuẫn.
Thì lực lượng trinh sát lại thông tin ngược lại cho điều tra viên.
Tiến hành xác minh luôn.
Và loại diện đối tượng từ.
Từ cái diện đối tượng rất là rộng lớn.
Thì chúng tôi.
Có khoanh vùng.
Chỉ có một vài đối tượng là có mâu thuẫn.
Và hoặc là có.
Như là chúng tôi nói ở bước thứ ba là.
Kinh tế không có.
Cái tài sản này.
Sau khi nghe tất cả các mũi trinh sát.
Báo cáo tình hình.
Ban chuyên án phân tích từng khả năng có thể xảy ra.
Và quyết định cho khám nghiệm lại hiện trường.
Ngôi nhà bà Lan nằm ven rừng.
Bên sườn đồi.
Cách đó không xa là một số gia đình hàng xóm.
Các trinh sát cẩn trọng.
Xem xét từng gốc cây ngọn lá.
Tìm kiếm những dấu.
những gieo vết bất bình thường
Nghi là có liên quan đến vụ án trên cả một khoảng đồi rất rộng.
Nhưng ban chuyên án.
Có chỉ đạo quán triệt.
Là phải tìm bằng được cái công cụ này.
Nên lực lượng trinh sát được.
Tung ra toàn bộ mở rộng hiện trường.
Ngoài cái khu vực đấy thì chúng tôi mở rộng hiện trường rất là rộng.
Bởi vì địa hình có.
Cũng gây khó khăn.
Là cái địa hình của nơi xảy ra này.
Là có nhiều đồi núi.
Nhiều cây cối.
Che lấp rất nhiều.
Nên việc tìm kiếm cái công cụ này.
Rất khó khăn.
Công việc tưởng chừng mong manh.
Bỗng hé lộ.
Một điều bất ngờ.
Các trinh sát đã tìm thấy một cây bạch đàn.
Có dấu hiệu máu.
Nằm khá xa khu vực hiện trường.
Có nhiều khả năng liên quan đến vụ sát hại bà Lan. Xác định lại thì đúng là nó có cái trùng lặp với cái vết máu của bà đấy. Thì chúng tôi xác định là đối tượng đến đây để gây án đánh bà.
Một câu hỏi lại đặt ra đối với điều tra viên.
Hung thủ giết bà Lan để làm gì?
Bởi gia đình nạn nhân thuộc hộ nghèo.
Cũng không có mâu thuẫn với bất cứ ai.
Tại sao cây gậy?
Lại nằm ở cách xa nơi xảy ra vụ án.
cây gậy được lấy ở đâu
Được lấy ở đâu?
Ai đã mang cây gậy đến đây?
Một loạt câu hỏi được đặt ra.
Nhưng chính là hướng để các điều tra viên.
Tiếp tục vào cuộc.
Xác định mấu chốt của vụ án là phải tìm ra.
Và chứng minh được hung thủ.
Chặt ở đâu.
Bây giờ cái gốc là phải tìm từ.
Cái cây này ở đâu nó đến đây.
Thế mà ở khu vực.
Ở trong đấy thì rất nhiều nhà.
Nhà ra nhà gọi trong trong.
Nó gọi là.
Thị xã Phú Thọ.
Thực chất ở cái vùng.
Nó cũng sâu ở trong xã mà chỗ dọc đồi.
Nếu nói đúng tôi bảo đây không khác.
Thanh Sơn Yên Lập, vùng sâu.
Vì suối nó dọc rất sâu, có nước chảy ra ao thế nhiều.
Sẽ tìm được các cái ngọn cây.
Thì bây giờ tìm mở rộng hiện trường này.
Lần tất cả những xã trong quanh phát hiện.
Để cho anh em đi tìm.
Mà cái quan trọng nhất cái đầu mối là.
Cái dấu vết chặt nó còn mới.
Bây giờ tìm cái vết chặt ở nhà ai?
Để lắp nó khớp vào cái này được.
Thì thực sự là trong quá trình làm.
Cũng là cái anh em đi làm.
Lần từng đống củi của từng nhà một.
Toàn bộ cái xã đấy.
Xã Phúc Hộ đông hộ mà.
Số công nhân ở bên chỗ nhà máy Z.
Nữa về cho nên là cái việc đi lại.
Người ta cũng hiểu chặt cây chặt cối.
Từ nhận định trên.
Tất cả các bãi bạch đàn và đống củi.
Của các gia đình trên địa bàn xã Phú Hộ.
Được kiểm tra kỹ lưỡng.
Sau gần 2 ngày truy xét.
Tìm kiếm, khớp nối.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tìm thấy.
Cách nhà ông Lê Quang Minh.
Hàng xóm của nạn nhân một đoạn.
Cây bạch đàn nghi là khớp với đoạn cây hung khí.
Tìm thấy tại hiện trường.
Ngay lập tức, đoạn cây gậy bạch đàn.
Được đưa về phòng kỹ thuật hình sự.
Để giám định.
Công tác giám định cho kết quả.
Hai đoạn trùng khớp.
Không những thế, điều tra viên còn thu được.
Một con dao trong bếp nhà ông Minh.

Có một điều đặc biệt.
Ông Lê Quang Minh là bố của Lê Trung Sơn.
Đối tượng nghi vấn đã được.
Cơ quan cảnh sát điều tra triệu tập lấy lời khai.
Nhưng có chứng cứ ngoại phạm.
Chú này thì chú lại đang chuẩn bị cưới vợ.
Cưới vợ gia đình ăn hỏi ra xã đăng ký.
Tất cả các thứ rồi.
Hôm đấy hỏi đến thì chú nói là chú ấy đi.
Đưa vợ về quê để chuẩn bị.
Để sang để tổ chức cưới.
Mà đã
Xin lỗi là có chửa ấy. Đấy.
Không biết là nó thật hay giả hay như thế nào.
Liệu thằng này nó sang làm gì?
Hay là thiếu tiền.
Để nó chuẩn bị cưới vợ.
Hay thiếu là cho gì?
Thế mà hỏi mối quan hệ hai gia đình này.
Thì hoàn toàn là rất yên tâm.
Bởi vì chính nhà bà này nuôi đàn gà.
Mà theo như ở đấy xã nói là.
Ông bố thằng này còn sang lại hỏi nhà này này.
Đây bà nói là gia đình chuẩn bị mua toàn bộ đàn gà của bà chết này.
Để cho thằng này cưới vợ.
Thì cái nguyên nhân động cơ.
Vì mấy con gà mà tôi không có.
Một lần nữa.
Lời khai báo về thời gian vắng mặt.
Chứng cứ ngoại phạm của đối tượng Lê Trung Sơn.
Cũng được các điều tra viên xác minh lại.
Để tìm ra kẻ thù ác giết người dã man.
Các chiến sĩ thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Không quản ngại ngày đêm.
Để chúng còn nhởn nhơ một ngày.
Là xã hội thêm một ngày nguy hiểm.
Bằng ý chí quyết tâm.
Kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã chứng minh được sự bất minh.
Trong lời khai của đối tượng Lê Trung. Khi mà tìm được cái vết khớp ở nhà đối tượng Sơn này rồi, vấn đề còn lại là phải tìm đối tượng Sơn đâu. Bởi trước đấy thì đối tượng Sơn.
Và cũng là một trong những đối tượng trong diện nghi vấn. Cơ quan điều tra tiến hành triệu tập ghi lời khai của Sơn nhưng không đủ căn cứ để tiến hành ra lệnh bắt khẩn cấp. Từ mâu thuẫn về lời khai.
Độ vênh về mặt thời gian.
Cộng với thái độ khi gặp điều tra viên.
Sau khi từ cơ quan cảnh sát điều tra về.
Thì không thể liên lạc.
Khớp nối các tình tiết bộ mặt kẻ thù ác.
Bị phơi bày.
Lê Trung Sơn là kẻ giết người máu lạnh.
Tuy nhiên, để bắt Sơn.
Cũng là nhiệm vụ nan giải.
Bởi sau khi bị triệu tập lần trước.
Đối tượng đã có sự đề phòng thường xuyên.
Không ở nhà.
Xác định đối tượng Lê Trung Sơn.
Có thể chống trả quyết liệt.
Phương án bắt giữ đối tượng.
Đã được lên kế hoạch một cách kỹ lưỡng.
Tránh gây thương vong ồn ào.
Trong vùng giáo dân xã Phú Hộ.
Chiều ngày 24 tháng 11.
Nhận được nguồn tin báo.
Đối tượng Lê Trung Sơn.
Đang ở khu vực nhà máy Z1.
Các chiến sĩ từ đội cảnh sát hình sự công an.
Thị xã Phú Thọ.
Được lệnh áp sát.
Trước thời cơ quật ngã đối tượng.
Khống chế và đưa về trụ sở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Với những chứng cứ không thể chối cãi.
Lê Trung Sơn.
Đã phải cúi đầu nhận tội.
Theo lời khai của Lê Trung Sơn.
Sơn thường xuyên sang nhà ông Mộc.
Để hút thuốc lào.
Đầu tháng 11.
Trong một lần sang chơi.
Hắn thấy vợ chồng nhà hàng xóm.
Được nhà nước cho vay một khoản tiền.
Để xóa đói giảm nghèo.
Nảy sinh ý đồ ăn trộm.
Sơn đã để ý và biết chỗ cất tiền của bà Lan.
Cạnh nhà nhau.
Nên Sơn biết rõ.
Bố con ông Mộc hay đi làm về muộn.
Và chỉ có một mình bà Lan.
Chiều ngày 19 tháng 11.
Sơn chặt một đoạn cây bạch đàn.
Từ đống củi trong bếp.
Đi sang nhà bà Lan.
Nhìn trong nhà không có ai.
Hắn lẻn vào buồng.
Nơi bà Lan thường cất tiền.
Tuy nhiên số tiền lần trước Sơn nhìn thấy.
Đã được ông Mộc mang đi trả nợ.
Ý định ăn trộm công thành.
Sơn ra giếng gặp hỏi bà Lan nơi cất tiền.
Thì bị bà Lan từ chối.
Gã hàng xóm bất nhân dùng viên gạch xỉ.
Đập mạnh vào đầu nạn nhân.
Thế bà Lan vẫn tỉnh.
Và định hô hoán.
Sơn tiếp tục.
dùng viên cạch xỉ
Cây bạch đàn.
Để lên cổ.
Và túm đầu bà Lan đập mạnh xuống nền giếng.
Sau đó hắn mở nắp giếng.
Vứt xác bà Lan xuống.
Rồi đệ nắp ra về.
Như không có chuyện gì xảy ra.
Để tạo chứng cứ ngoại phạm.
Sơn xin bố 20.000 đồng.
Lấy lý do sang nhà vợ sắp cưới chơi.
Một cái động cơ mục đích rất đơn giản.
Của một thanh niên.

Hội khó thật, những nguyên nhân mà tưởng là không bao giờ có nhưng lại là có. Với khả năng phán đoán, phân tích.
Cùng sự tận tụy với nhiệm vụ.
Các chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ.
Đã thành công trong cuộc đấu trí với tên tội phạm, dù hắn đã tìm mọi cách để che giấu hành vi phạm tội của mình. Với tội lỗi của mình.
Lê Trung Sơn đã bị tòa tuyên mức án cao nhất để trả giá cho hành vi bất nhân của hắn. Tội ác mà Lê Trung Sơn đã khiến không chỉ gia đình nạn nhân rơi vào cảnh tan nát đau thương.
Thảm cảnh. Bố mẹ hắn không dám nhìn ai khi có đứa con mang tội giết người. Đám cưới mà lẽ ra chỉ vài ngày sau.
Sẽ tổ chức cũng không bao giờ có nữa.
Không những thế.
Hắn còn để lại hậu quả đau lòng.
Cho người con gái mà hắn yêu.
Với đứa con chưa kịp chào đời.
Rồi đây đứa trẻ lớn lên sẽ ra sao?
Khi biết bố nó là kẻ giết người.
Rồi đây, cuộc sống của người phụ nữ trẻ kia.
Sẽ thế nào?
Khi cô chưa kịp làm đám cưới.
Đã trở thành góa phụ.